các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc của Phạm Văn Năng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An, có trụ sở đăng ký tại khu Cẩm Khê A, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, với ngành nghề kinh doanh chính là thiết kế, thi công cải tạo xe cơ giới.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Năng đã thông đồng với lãnh đạo Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 3405D để nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới trong và ngoài tỉnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D, bắt giữ hai phó giám đốc trung tâm đăng kiểm là Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn, bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty Alpha, có địa chỉ văn phòng tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phúc bị bắt do đã bắt tay với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm lập khống hồ sơ để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận cải tạo xe cơ giới.
Cũng liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án đưa và nhận và môi giới hối lộ, khởi tố và tạm giam 11 bị can là lãnh đạo cán bộ của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Các bị can gồm một giám đốc, hai phó giám đốc, năm trưởng các phòng kiểm định nghiệp vụ.
Ba nhân viên đăng kiểm thuộc hai cơ sở 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh và 3702S tại thị xã.
Hòa của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An. Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã điều tra về việc có dấu hiệu của hành vi đưa, môi giới, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Cụ thể là một số lãnh đạo cán bộ của trung tâm đã móc nối với một số đối tượng cò ở bên ngoài để đưa, nhận và môi giới hối lộ của các chủ phương tiện trong việc hoán cải xe ô tô nhằm bỏ qua các lỗi vi phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Tô Minh Trường, trú ở xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 5 năm 2022, Tô Minh Trường lừa chị họ của mình là bà Tô Thị Thanh, trú tại thị xã Sông Cầu, mua 14 hecta đất rừng trồng keo của ông Nguyễn Hữu Hồng, trú ở tỉnh Bình Định, với giá gần 4 tỷ đồng.
Theo thỏa thuận, bà Thanh đặt cọc 500 triệu đồng cho Trường để làm.
Các thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trên rồi chiếm đoạt.
Được biết, thửa đất trên nằm trong diện tích 60 hectare đất rừng trồng keo tại xã Xuân Bình mà ông Nguyễn Hữu Hồng nhờ một người đứng ra bán giúp với giá 7,5 tỷ đồng.
Khi biết bà Thanh có nhu cầu mua đất rẫy, Trường đã đưa ra các thông tin gian dối để lừa bán đất cho bà Thanh rồi chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn có dấu hiệu gia tăng.
Lợi dụng sự nhẹ dạ, thiếu cảnh giác, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu, thậm chí là hàng tỷ đồng của các bị hại.
Việc đấu tranh với loại hình tội phạm này không chỉ là trách nhiệm của lực lượng công an mà còn cần có sự chung tay của mỗi người dân.
Phóng sự sau đây vừa được thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Đây là đối tượng Phùng Đức Đạt.
Sinh năm 2003 ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khởi tố, bắt giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mạng internet, Đạt đã lập Facebook có tên Công ty Thám tử Hoàng Công 5.0 để lừa bán phần mềm nghe lén cuộc gọi, định vị số điện thoại, giám sát tin nhắn và tài khoản mạng xã hội.
Bằng thủ đoạn này, Đạt đã lừa nhiều người chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.

Vụ việc Phùng Đức Đạt bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản chỉ là một trong số nhiều vụ việc lợi dụng không gian mạng và công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực tế cho thấy, hầu hết nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản đều nhẹ dạ cả tin trước những yêu cầu chuyển tiền.
Trong đó có những trường hợp đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt tài khoản Facebook để lừa những người thân của nạn nhân, chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng. Hơn 4 giờ chị chuyển một lần 92 triệu ấy, thì đến thì tầm 5 giờ thì có vẫn nhắn cho chị bình thường luôn, nhắn là mẹ ơi bây giờ con đi mới đi làm về, thì cũng như trùng khớp với con thì chị luôn, nó nhắn cho chị một tin đấy xong là nó khóa luôn. Em mới hỏi thế chị chuyển cho mẹ chưa, tiền chưa, chị đi ngân hàng về, ngân hàng nào, chị đi ngân hàng làm gì? Thế xong bắt đầu em mới trao đổi với chị biết là ôi thì chết rồi, mình bị lừa. Theo thống

trong đó có những số hưởng làm cho rau đưa nguồn rau của xã thánh thủy này
từ đề án đã cho bà con thu nhập cao và tư duy mới về nông nghiệp sạch

Thì tôi thấy là cái thời tiết, cái gió ở đây á, nó rất là thuận lợi cho chơi cái môn lướt ván diều này nè, làm tôi người cảm thấy khỏe mạnh thêm. Đa số thì mình thấy.
tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía nam